Theo quy định thì đến 17 giờ chiều nay 24 tháng 8 là hạn chót để các trường công bố điểm chuẩn xét tuyển đại học.
Và trong ngày hôm nay, Cục Đào tạo Bộ Công an đã cũng chính thức công bố điểm chuẩn.
Trúng tuyển vào các học viện trường đại học Công an Nhân dân năm 2023.
Điểm chuẩn của các trường học viện công an thì có cách tính khác với các trường dân sự.
Điểm chuẩn này dựa trên kết quả của kỳ thi đánh giá tuyển sinh do Bộ Công an tổ chức riêng.
Cùng với điểm của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó thì điểm bài thi đánh giá của Bộ Công an chiếm 60%.
Một vài thông tin cụ thể sẽ có trong phóng sự ngay sau đây.
Năm 2023, Học viện Cảnh sát Nhân dân là một trong đơn vị đào tạo được Bộ Công an.
Giao chỉ tiêu tuyển sinh nhiều nhất với hơn 500 chỉ tiêu.
Mức điểm chuẩn cao nhất là 24,78 điểm đối với nữ khu vực phía Bắc.
Nhóm ngành nghiệp vụ cảnh sát được tính theo công thức xét tuyển riêng của Bộ Công an.
Qua phân tích điểm thành phần cho thấy, thí sinh trúng tuyển năm nay hầu hết.
Đều là thí sinh giỏi và xuất sắc của các trường trung học phổ thông.
Các em có điểm thi tốt nghiệp có nhiều thí sinh tổng điểm 3 môn gần 30 điểm.
Điểm năm nay của Bộ Công an thi xét tuyển thì có điểm mới.
Đó là kết hợp điểm trung học phổ thông với điểm bài thi đánh giá.
Thì bài thi đánh giá trong 2 năm nay thì bài thi được thể hiện tính phân loại rất cao.
Chất lượng thí sinh thi vào và trúng tuyển thì đảm bảo có năng lực tốt.
Có kiến thức tốt, phù hợp với bài thi đánh giá.
Đồng thời các em có cái thể lực tốt.
Và đặc biệt có ngoại hình đảm bảo tốt yêu cầu và chất lượng trong đào tạo công an dân.
Năm nay, ngành xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước của Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Có điểm chuẩn cao nhất là 24,94 đối với nữ, khu vực phía Bắc.
Và 23,41 đối với nam khu vực phía Bắc.
Còn lại điểm chuẩn các trường học viện công an không có nhiều biến động so với năm 2022.
Mức điểm chuẩn năm nay được tính theo bài thi đánh giá của Bộ Công an.
Chiếm trọng số 60% điểm xét tuyển.
Và điểm theo tổ hợp của kỳ thi trung học phổ thông chiếm trọng số là 40% điểm xét tuyển.
Điều này giúp các trường tuyển chọn được những thí sinh có năng lực vào các học viện, trường công an.
Công tác tuyển sinh trong nhiều năm nay thì với cái phương thức đa dạng như vậy.
Thì nó đảm bảo được cái mục tiêu của công tác tuyển sinh.
Đó là đảm bảo một cái kỳ thi công bằng, công khai và thu hút được nhiều cái nguồn lực có chất lượng cao.
Và qua nhiều năm thực hiện thì đến năm nay chúng tôi cũng có thể đánh giá.
Rằng là cái phương thức tuyển sinh như vậy nó cũng đảm bảo được cái mục tiêu đào tạo.
Và nó cũng sẽ làm cho các trường, giúp cho các trường tuyển chọn được những công dân.
Những thí sinh có cái đủ các cái tiêu chuẩn và cái chất lượng học lực thì sẽ cao hơn so với các năm trước đây.
Kế hoạch nhập học của các học viện, trường Công an Nhân dân đã được Bộ Công an thông báo.
Dự kiến đến cuối tháng 9 tới đây.
Các thí sinh đã đỗ nguyện vọng các học viện, trường Công an Nhân dân cần lưu ý để tránh sai sót.
Các em cần phải lưu ý thực hiện hai nội dung.
Một là phải chủ động việc thực hiện xác nhận màu theo quy định, gồm có quy định của Bộ Giáo dục là từ 20.
24 tháng 8 tới ngày 8 tháng 9, các em phải làm thủ tục xác nhận nhập học trực tiếp, trực tuyến.
Trên cổng thông tin của Bộ Giáo dục.
Điểm lưu ý thêm là tất cả các thí sinh, kể cả thí sinh trúng tuyển phương thức 1, phương thức 2.
Cũng như thí sinh đạt điểm trúng tuyển của phương thức 3 đều phải làm thủ tục xác nhận nhập học trực tuyến.
Trên cổng thông tin của Bộ Giáo dục.
Năm 2023, tổng chỉ tiêu tuyển sinh trình độ đại học chính quy tuyển mới vào các học viện.
Trường Công an Nhân dân là 2.000 chỉ tiêu.
Chỉ tiêu tuyển sinh hệ trung cấp Công an Nhân dân là gần 1.200 chỉ tiêu.
Phương thức xét tuyển vào các học viện trường Công an Nhân dân năm 2023 vẫn giữ ổn định như năm 2022.
Với ba phương thức bao gồm tuyển thẳng theo quy chế tuyển sinh hiện hành của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và quy định của Bộ Công an.
Xét tuyển thẳng kết hợp chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế với kết quả học tập trung học phổ thông.
Và xét tuyển kết hợp kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông với kết quả bài thi đánh giá của Bộ Công an.